Tòa án cấp cao tại Hà Nội chính thức mở phiên phúc thẩm xét xử hai cựu chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng là Trần Văn Minh và Văn Hữu Chiến.
Cùng 18 bị cáo khác có đơn kháng cáo trong vụ thâu tóm nhà, đất công sản tại thành phố Đà Nẵng.
Trong đơn kháng cáo của mình, cựu Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng Văn Hữu Chiến đề nghị hội đồng xét xử cấp phúc thẩm xem xét lại phần hình phạt.
Và phần trách nhiệm dân sự vì ông ký quyết định giảm 10% tiền sử dụng đất cho những người được mua nhà đất công sản là chủ trương chung của thành phố.
Bị cáo Trần Văn Minh, cựu chủ tịch thành phố Đà Nẵng kháng cáo toàn bộ bản án sơ thẩm vì cho rằng chỉ làm đúng theo chủ trương của thành phố.
Bị cáo Phan Văn Anh Vũ kháng cáo toàn bộ bản án sơ thẩm vì cho rằng Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao không đưa ra được chứng cứ buộc tội bị cáo.
Các kết luận giám định trong vụ án không khách quan.
Hơn 20 luật sư đăng ký tham gia bào chữa cho các bị cáo, bảo vệ quyền và lợi ích hợp pháp cho các bên có nghĩa vụ, quyền lợi liên quan.
Phiên tòa dự kiến kéo dài từ 6 cho đến 8 ngày.